Ngày 7 tháng 11, chỉ ít giờ sau khi truyền thông Mỹ đưa tin ứng cử viên của Đảng Dân Chủ Joe Biden.
Giành chiến thắng trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ, Thượng nghị sĩ Lindsey Graham.
Chủ tịch Ủy ban Tư pháp Thượng viện Mỹ, tuyên bố ông sẽ điều tra tất cả các cáo buộc đáng tin.
Về những sai phạm trong cuộc bầu cử.
Chủ tịch Ủy ban Tư pháp Thượng viện Mỹ Lindsey Graham cho biết đã nhận được một bản khai.
Có tuyên thệ từ đội ngũ vận động tranh cử của Tổng thống Donald Trump.
Do một người có tên là Richard Hopkins, nhân viên bưu điện thành phố Erie, bang Pennsylvania cung cấp.
Trong bản khai này, Hopkins cáo buộc giám đốc sở bưu điện Erie, ông Robert Weisenbach.
Đã lùi ngày đóng dấu bưu điện trên các lá phiếu vào ngày 3 tháng 11.
Trong khi các lá phiếu này thực chất được gửi đến vào ngày 4 tháng 11 hoặc có thể muộn hơn.
Chủ tịch Ủy ban Tư pháp Thượng viện Graham đánh giá cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm nay.
Vẫn đang rất sít sao ở nhiều bang và ông sẽ không để các cáo buộc đáng tin cậy nào bị bỏ qua.